Ngay sau đó, thầy giáo này đã được các đồng nghiệp đưa đi cấp cứu ở bệnh viện Cuba Đồng Hới.
Nam sinh gây ra vụ việc đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do thầy giáo thấy nam sinh này có hình xăm ở cổ.
Nên đã nhắc nhở học sinh xóa hình xăm.
Hậm hực vì bị nhắc nhở nên học sinh này đã có hành động như trên.